Lực lượng công an vừa đồng loạt triển khai 15 tổ công tác ở 5 tỉnh thành phố triệt phá đường dây đánh bạc khủng.
Các đối tượng tổ chức đánh bạc qua mạng dưới nhiều hình thức như poker, tài xỉu, sóc đĩa, bắn cá.
Ba đối tượng bị bắt giữ cùng nhiều máy tính, thẻ ngân hàng, ô tô hạng sang.
Ngày 4 tháng 11, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã phối hợp với Công an huyện Gia Lâm.
Thành phố Hà Nội huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ triển khai 15 tổ công tác, đồng loạt khám xét khẩn cấp các địa điểm.
Tại Hà Nội, Lạng Sơn, Phú Quốc, Kiên Giang, Quảng Ninh, Thái Nguyên là nơi ở của các đối tượng và triệu tập.
Làm việc với 23 đối tượng tại tất cả các địa điểm.
Kết quả khám xét đã thu giữ 4 xe ô tô, nhiều máy tính, điện thoại, thẻ ngân hàng và đồ vật, tài liệu.
Liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua đấu tranh, ban đầu các đối tượng đã khai nhận hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng gồm nhiều trò chơi khác nhau.
Đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua hình thức trò chơi trực tuyến này do nhóm đối tượng Phạm Công Anh.
Hoàng Mạnh Lâm, Đinh Văn Hoàng, chú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cầm đầu, chỉ đạo trực tiếp 42 đại lý cấp dưới.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay, ước tính lượng tiền đánh bạc qua hệ thống này lên tới gần 14 tỷ đồng.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng dưới hình thức trò chơi trực tuyến, đổi thưởng với quy mô đặc biệt lớn.
Các đối tượng hoạt động liên tỉnh tại nhiều địa phương trên toàn quốc.
Nhiều đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc là thành phần cộng cán, kinh doanh tài chính.
Có dấu hiệu hoạt động cho vay lãi nặng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra, tiếp tục làm rõ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin chi tiết về quá trình hoạt động phạm tội của đường dây đánh bạc cũng như quá trình điều tra phá chuyên án này cho các bản tin tiếp theo.